Giáo dục khai phóng, một khái niệm khá mới mẻ ở Việt Nam nhưng được xem là đặc sản của nền giáo dục phương Tây.
Với sản phẩm là những con người tự do sáng tạo, thích nghi với nhiều môi trường làm việc.
Được các nhà tuyển dụng trong nước và quốc tế đánh giá cao.
Và điều này có thể hy vọng sẽ là giải pháp cho bài toán thất nghiệp hiện nay ở Việt Nam.
Ngô Thùy Ngọc Tú, cái tên không còn xa lạ trong cộng đồng khởi nghiệp trẻ ở Việt Nam.
Là một trong 30 gương mặt trẻ tài năng nổi bật được tạp chí Forbes Việt Nam bình chọn năm 2015.
Cô cũng là học sinh Việt Nam đầu tiên từ một trường trung học công lập nhận được học bổng theo học trường đại học Stanford.
Tú nhận mình rất may mắn đã được tiếp cận với mô hình giáo dục khai phóng.
Và điều này đã làm thay đổi hẳn cuộc sống của cô.
Rất may là ở Stanford với cái nền giáo dục khai phóng đó.
Thì ở 2 năm đầu Tú được thử nghiệm ở các ngành như là tâm lý.
Triết học, rồi cũng có thử về kinh tế và thử về cả thiên văn học.
Thì ở những cái lĩnh vực đó thì Tú được tìm hiểu rõ hơn là những cái người làm trong cái ngành đó họ như thế nào.
Có những thử thách, có những cơ hội gì cho họ ngoài những cái kiến thức mà họ dạy cho mình.
Và từ đó là mình có được một cái định hình cụ thể hơn là mình muốn làm gì và mình muốn giải quyết vấn đề đó.
Liberal Arts Education, tạm dịch là giáo dục khai phóng, một khái niệm còn khá mới mẻ.
Đã và đang được đề cập tới nhiều hơn tại Việt Nam.
Theo các chuyên gia, mô hình giáo dục phổ biến ở các trường đại học hiện nay tại Việt Nam.
Là dạy sinh viên kiến thức, kỹ năng để làm một công việc cụ thể.
Còn giáo dục khai phóng có ba nguyên tắc, đó là dạy cách học, học cách nghĩ và học cách sống.
Tôi biết chắc là nó có thể phù hợp với một số sinh viên.
Bởi vì nhìn vào cái nguyện vọng của học sinh mà muốn ra các nước nước ngoài để học.
Thí dụ như muốn đi Mỹ chẳng hạn.
Thì khi các bạn điền vào cái lá đơn để muốn đi học ở Mỹ.
Tức là các bạn đã điền vào cái lá đơn muốn là tôi muốn theo đuổi cái mô hình giáo dục khai phóng.
Đánh giá về đặc điểm của nền giáo dục Việt Nam hiện nay.
Giáo sư Furuta Moto cho rằng Việt Nam coi trọng giáo dục chuyên sâu.
Tập trung đào tạo một số lĩnh vực hẹp mà tiêu biểu là các trường đại học đơn ngành tại Việt Nam.
Tuy nhiên, xã hội hiện nay thay đổi rất nhanh.
Đặc biệt khi bước vào cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Thì việc xây dựng kiến thức cốt lõi.
Vững chắc là một yếu tố quan trọng trong việc đào tạo của các trường đại học. Chuyên môn sâu nhưng mà hẹp ở đại học và phía công ty.
Muốn tuyển dụng nhân tài có cái kiến thức chuyên môn một lĩnh vực hẹp, thế thì phù hợp hai bên, yêu cầu hai bên thì là rất khó. Đây tôi cho là một nguyên nhân thất nghiệp của sinh viên. Mô hình giáo dục khai phóng, đào tạo con người toàn diện.
Được nhiều chuyên gia tin rằng đó sẽ là yếu tố quan trọng.
Thúc đẩy quá trình đổi mới giáo dục đại học tại Việt Nam.